Rạng sáng nay ngày 22 tháng 3, tức ngày 25 tháng 2 âm lịch, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã tổ chức lễ tế xã Tắc năm 2017 tại đàn xã Tắc, phường Thuận Hòa, thành phố Huế.
Buổi lễ diễn ra trang nghiêm trong vòng gần một tiếng đồng hồ, theo các nghi lễ và vật phẩm được định rõ trong sách sử.
Khác với những năm trước đây, lễ tế thường do diễn viên sắm vai vua, lễ tế xã Tắc năm nay do ông Nguyễn Dung, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, đích thân làm chủ lễ.
Dù trải qua một thời gian dài với nhiều sự biến đổi, thăng trầm của lịch sử, nhưng đến nay, lễ tế xã Tắc vẫn được Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế nỗ lực bảo tồn và duy trì tổ chức để người dân đến dâng hương cầu nguyện.
Ở Việt Nam thì cái đàn xã Tắc ở cố đô Huế là cái đàn tế duy nhất mà chúng ta còn bảo tồn được tương đối nguyên vẹn cái diện mạo của nó.
Và cái quan trọng hơn là cái nghi lễ tế xã Tắc là một trong những cái.
Nghi lễ cung đình ngày xưa thì được xếp vào hàng đại tự, chỉ đứng sau cái tế giao tức là tế trời và tế miếu tức là tế các vị tổ tiên của triều đại của Triều Nguyễn.
Lễ tế xã Tắc là một nghi lễ truyền thống rất quan trọng ở nước ta trước đây, nhằm cầu mong cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, nhân dân no ấm, thiên hạ thái bình.
Các triều đại độc lập ở Việt Nam từ Đinh, Lý, Trần, Lê đến Nguyễn đều cử hành lễ tế xã Tắc vào mùa xuân hàng năm.
Và luôn xem đây là quốc lễ. Trải qua thời gian cùng các biến động lịch sử, chỉ duy nhất tại cố đô Huế hiện nay còn bảo tồn được đàn tế xã Tắc bên trong kinh thành Huế.